Tại Hà Nội đã diễn ra lễ xuất quân của đoàn thí sinh Việt Nam tham dự kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 11 năm 2016.
Diễn ra từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 9 tại Malaysia.
Tham dự kỳ thi lần này, ngoài 44 thí sinh, đoàn Việt Nam còn có 33 chuyên gia kỹ thuật làm công tác giám khảo ở 22 nghề.
Đây là các thí sinh xuất sắc nhất được lựa chọn từ 58 đoàn và đã trải qua kỳ thi nghề quốc gia vào tháng 5 năm 2016.
Tại kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 10, đoàn Việt Nam đã giành vị trí nhất toàn đoàn.
Kỳ thi lần này, đoàn đặt mục tiêu tiếp tục gặt hái huy chương ở các nghề đã có huy chương, những nghề chưa có phải đạt được và giành vị trí thứ ba toàn đoàn.